Phát huy tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của dân tộc nhằm chia sẻ khó khăn với đồng bào các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên và Nam Trung Bộ.
Vừa qua, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Dân vận Trung ương, Ban Nội chính Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức quyên góp ủng hộ đồng bào bị thiệt hại do bão lũ.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng Trần Quốc Vượng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Trương Thị Mai, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, Trưởng ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Ủy viên Trung ương Đảng Võ Văn Phuông, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương, cùng toàn thể cán bộ, công chức, nhân viên các đơn vị đã quyên góp ủng hộ mỗi người tối thiểu một ngày lương để hỗ trợ bà con các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên và Nam Trung Bộ.
Số tiền thu được sẽ được các đơn vị chuyển về Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Quỹ cứu trợ Trung ương, kịp thời gửi đến người dân bị thiệt hại do bão lũ, góp phần khắc phục hậu quả, dần ổn định cuộc sống và sản xuất của bà con.